Chào quý vị và các bạn, thông tin về ông Tạ Quyết Thắng, Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường.
Người từng xây cầu Tam Bạc tặng cho thành phố Hải Phòng, vừa bị khởi tố vì tội gây rối trật tự công cộng.
Đang khiến dư luận hoang mang.
Được biết, đại gia Hải Phòng bị khởi tố vì tổ chức gần 100 người đai náo bến xe Thượng Lý.
Liệu những mâu thuẫn làm ăn trước đó đã được giải quyết?
Thế lực nào khiến vị doanh nhân này tự tin đến như vậy?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo quyết định khởi tố của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng.
Bị can Tạ Quyết Thắng sinh năm 1953, trú tại đường Hùng Vương, Quán Toan, Hồng Bàng, Hải Phòng.
Đã có hành vi như sau.
Khoảng 22 giờ ngày 10 tháng 10 năm 2021, tổ chức người phương tiện thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường.
Gây dối trật tự công cộng tại khu B bến xe Thượng Lý, số 52 đường Hùng Vương.
Phường Sở Dầu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Cũng liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng tại bến xe Thượng Lý.
Ngày 4 tháng 4 năm 2022, căn cứ kết quả điều tra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Nguyễn Văn Khiên, sinh năm 1969, trú tại Hải Phòng.
Là nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường.
Và ông Lương Viết Tập, sinh năm 1962, trú tại Hải Phòng.
Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào khoảng 22 h 30 ngày 10 tháng 10 năm 2021, khoảng 100 người mang theo phương tiện hung khí.
Đã phá cổng phụ bến xe khách Thượng Lý thuộc công ty Kim Khí Hải Phòng.
Tại địa chỉ số 52 đường Hà Nội, phường Sở Dầu.
Sau đó các đối tượng đã dùng vũ lực uy hiếp khống chế lực lượng bảo vệ của công ty này.
Và dùng xe cẩu, xe nâng mang logo công ty bê tông Minh Đức.
Lấy 12 đốt thân cẩu tháp trị giá.
Triệu đồng là tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư và dịch vụ công nghiệp Hải Phòng.
Đưa lên hai xe container chở đi.
Các đối tượng trên còn cắt phá cổng sắt, đập phá cửa, tường rào.
Sử dụng nhiều vỏ container chặn lối đi lại, sử dụng xích sắt khóa 18 xe ô tô vận tải hành khách.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Kết Đoàn tại bến xe Thượng Lý.
Và một số vật tư tài sản của các doanh nghiệp gửi tại kho bãi.
Cản trở hoạt động bình thường của công ty Kim Khí Hải Phòng.
Và các đối tác có liên quan, gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản và an ninh trật tự.
Sau vụ việc, ông Lưu Thành Đông, Tổng giám đốc công ty Kim Khí Hải Phòng.
Đã gửi đơn tố giác tội phạm và kiến nghị khởi tố vụ án đến các cơ quan liên quan của thành phố Hải Phòng.
Sau khi xác định có dấu hiệu tội phạm gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để điều tra theo quy định.
Ngày 18 tháng 2 năm 2022, Công an quận Hồng Bàng, Hải Phòng đã ban hành quyết định khởi tố vụ án số 91.
Theo khoản 2 điều 318 Bộ luật Hình sự để điều tra về hành vi của một nhóm người.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường tổ chức đưa người và phương tiện, hung khí.
Phá cổng phụ bến xe khách Thượng Lý thuộc công ty Kim Khí, địa chỉ số 52 đường Hà Nội.
Phường Sở Dầu, quận Hồng Bàng, dùng vũ lực uy hiếp khống chế lực lượng bảo vệ của công ty.
Dùng xe cẩu, xe nâng mang logo công ty bê tông Minh Đức lấy đi 12 đốt thân cẩu tháp.
Kích thước 2 x 2 x 2,8 m một đốt, trị giá 480 triệu đồng, là tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Vật tư và Dịch vụ Công nghiệp Hải Phòng đưa lên hai xe container chở đi.
Ngày 4 tháng 4 năm 2022, Công an quận Hồng Bàng đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Lương Viết Tập.
Tuổi, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường và Nguyễn Văn Khiên, 53 tuổi.
Nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Đến thời điểm này, cơ quan công an đang tạm giữ và điều tra làm rõ hành vi tổ chức 100 người đại náo.
Bến xe Thượng Lý của ông Tạ Quyết Thắng.
Nhiều người đặt ra câu hỏi, điều gì khiến một chủ doanh nghiệp lớn lại gây ra hành động đáng lên án như vậy?
Sau thời gian vào cuộc điều tra, báo chí đã có cuộc nói chuyện với ông Lưu Thành Đông, Tổng giám đốc công ty.
Cổ phần Đầu tư và Phát triển Kim khí Hải Phòng và ông Tạ Quyết Thắng, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường cho biết.
Để làm rõ vấn đề trên.
Mới nhất, nói về mâu thuẫn làm ăn, báo Tuổi Trẻ Thủ đô đã có bài viết với tiêu đề.
Hải Phòng, công ty Sơn Trường ngang nhiên cưỡng đoạt tài sản của doanh nghiệp khác.
Trong đó, ông Lưu Thành Đông, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Kim khí Hải Phòng cho biết.
Về nguyên nhân dẫn đến việc ông Thắng tổ chức 100 người đại náo bến xe Thượng Lý như sau.
Từ năm 2019, công ty hợp đồng mượn 4.383 m2 bến bãi với ông Phạm Đăng Khoa, trưởng phòng tổ chức hành chính.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường và phải trả 200 triệu đồng một năm để làm bãi đỗ xe ô tô.
Tháng 7 năm 2021, công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường đề nghị tăng tiền cho mượn từ 200 triệu lên 600 triệu đồng.
Do dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, số chi phí thuê.
Lại tăng cao đột biến nên công ty cổ phần đầu tư và phát triển Kim Khí đang trong quá trình đàm phán.
Chưa đi đến thỏa thuận thì đã xảy ra sự việc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường ập đến tự cưỡng chế đối với doanh nghiệp.
Vào thời điểm xảy ra mâu thuẫn giữa hai bên, công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Kết Đoàn.
Đơn vị thuê vị trí đỗ xe cũng chịu ảnh hưởng không nhỏ.
Ông Phạm Minh Đông, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Kết Đoàn thông tin.
Đơn vị ký hợp đồng với Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Kim Khí Hải Phòng.
Đưa xe vào đúng vị trí mà công ty này bố trí như hợp đồng và đã đóng phí đầy đủ.
Tuy nhiên, do bên công ty Kim Khí và công ty Sơn Trường không biết vì mâu thuẫn gì.
Xe của đơn vị đã bị nhóm người đến khóa bánh đến nửa tháng nay, gây tổn thất nặng nề.
Ông Phạm Minh Đông bức xúc, là một doanh nghiệp ở giữa chúng tôi không liên quan hay biết về mâu thuẫn.
Có 19 xe của công ty bị khóa bánh, khiến hợp đồng 10 xe của chúng tôi không giao được.
Cho đối tác, thiệt hại đến 180 triệu đồng tiền cọc.
Chưa kể đến các tổn thất kinh tế khác trong thời gian dài, ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của đơn vị.
Trong bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Thủ đô với tiêu đề.
Hải Phòng, công ty Sơn Trường ngang nhiên cưỡng đoạt tài sản của doanh nghiệp khác.
Ông Đông trình bày, nếu là tranh chấp giữa hai bên mà không thỏa thuận được.
Thì thẩm quyền giải quyết phải thuộc về tòa án, chứ không phải là hành vi xử theo luật rừng.
Ngang nhiên tổ chức người và phương tiện đến để khống chế bảo vệ, phá cổng.
Khóa bánh xe ô tô, chở tài sản của chúng tôi đi trong đêm như vậy.
Cũng theo ông Đông, giữa doanh nghiệp và công ty Sơn Trường không có bất cứ mâu thuẫn.
Khúc mắc lớn nào về tài sản.
Ông Tân đã chỉ đạo gần 100 người với hung khí, phương tiện tổ chức tập kích vào ban đêm.
Nhằm tạo thế bất ngờ, vừa cướp tài sản và vô hiệu hóa các phương tiện.
Là 18 xe ô tô vận tải hành khách.
Điều này làm ảnh hưởng đến sự hoạt động bình thường của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Kết Đoàn.
Cũng như công ty và nhiều doanh nghiệp liên quan.
Trao đổi với báo chí, ông Tạ Quyết Thắng, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường cho biết.
Tuy trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất có một phần khu đất đứng tên.
Trạm tư nhân vận tải vật tư nông nghiệp Hải Phòng đã bị thu hồi giấy đăng ký kinh doanh.
Nhưng chúng tôi có đầy đủ giấy tờ để khẳng định chủ quản lý sử dụng khu đất nói trên. Tôi vẫn đóng thuế cho nhà.
Nước hàng năm. Mấy năm gần đây thuế đất của nhà nước cũng liên tục tăng, tại khu đất này chúng tôi phải trả nhà nước gần 500 triệu đồng một năm.
Vì vậy chúng tôi phải tăng giá cho mượn.
Mặt khác, chúng tôi cũng có nhu cầu sử dụng bãi đất này nên từ tháng 12 năm 2020 đã yêu cầu ông Khoa.
Tiếp tục thay mặt công ty làm văn bản yêu cầu ông Đông phải giải phóng các vật tư, hàng hóa, thiết bị trên bãi này.
Để hoàn trả lại mặt bằng.
Tại Hải Phòng, ông Tạ Quyết Thắng khá nổi tiếng vì doanh nhân này là chủ của công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường.
Doanh nghiệp hoạt động đa ngành nghề, dẫn đầu trong lĩnh vực sản xuất cọc bê tông.
Năm 2017, doanh nghiệp này đã xây tặng Hải Phòng cây cầu bê tông trị giá gần 80 tỷ đồng bắc qua sông Tam Bạc.
Trước đó, vị doanh nhân này cũng từng gây ồn ào với một số bộ ngành trung ương khi cho rằng doanh nghiệp của mình.
Có đủ năng lực kỹ thuật, tài chính để thiết kế, thi công cảng container quốc tế Lạch Huyện.
Cảng nước sâu đang được các nhà tư vấn thiết kế Nhật Bản lên phương án thiết kế thi công.
Vụ việc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường cho rằng doanh nghiệp có đủ điều kiện thi công các hạng mục phức tạp.
Đòi hỏi kỹ thuật cao, cảng container quốc tế Lạch Huyện đã khiến các bộ giao thông và vận tải.
Bộ Xây dựng phải mở cuộc hội thảo để đi đến kết luận doanh nghiệp do ông Tạ Xuân Trường làm chủ.
Không đủ điều kiện thiết kế, thi công cảng container quốc tế Lạch Huyện.
Ông Tạ Quyết Thắng cũng được biết đến với việc gửi tâm thư đến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng hồi năm 2018.
Nói về những đoạn trường khi doanh nghiệp của ông đi qua các cửa ải thủ tục hành chính.
Trong bức thư, ông Thắng kể 10 sự việc có thật về những khó khăn khi doanh nghiệp của ông đầu tư dự án tại ba địa phương Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Bình.
Bức thư ông Thắng gửi đi với thông điệp nếu im lặng mọi việc sẽ trì trệ và mong muốn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước suy nghĩ tới việc này.
Và bắt đầu bằng những cải cách về thủ tục hành chính.
Không ít trường hợp vì mâu thuẫn làm ăn dẫn đến bất đồng quan điểm, thậm chí là sử dụng vũ lực để giải quyết vấn đề.
Trước khi học luật kinh doanh hay luật rừng làm ăn, chúng ta cần phải biết rõ, pháp luật Việt Nam chưa bao giờ dung túng cho những hành vi sai phạm.
Đặc biệt là những hành vi làm tổn hại đến thể xác và tinh thần người khác.
Quý vị thân mến, vụ việc của ông Tạ Quyết Thắng cũng chính là bài học cho những ai đang có ý định dùng vũ lực để giải quyết tranh chấp.
Bất cứ mối quan hệ làm ăn nào cũng cần có giấy tờ cụ thể.
Khi ta tuân thủ đúng pháp luật, pháp luật sẽ bảo vệ chúng ta.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin liên quan đến quyết định xét xử ông Tạ Quyết Thắng trong các video tiếp theo.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.